Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, sau một tuần xét xử và nghị án vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã kết thúc phiên tòa sơ thẩm xét xử công khai 29 bị cáo trong vụ án giết người và chống người thi hành công vụ xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội. Đây là vụ án được dư luận xã hội đặc biệt quan tâm do tính chất, mức độ nguy hiểm của hành vi phạm tội, gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm 3 cán bộ công an hy sinh.
Và để quý vị và các bạn có cái nhìn toàn diện, sau đây là toàn bộ diễn biến của phiên xét xử được chúng tôi tổng hợp chi tiết.
Sáng ngày 7 tháng 9, 29 bị cáo trong vụ án giết người và chống người thi hành công vụ xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đã được dẫn giải tới trụ sở Tòa án Nhân dân tp Hà Nội theo quyết định triệu tập của tòa để phục vụ xét xử phiên sơ thẩm công khai.
Hội đồng xét xử gồm 5 người do thẩm phán Trương Việt Toàn.
hội đồng xét xử gồm năm người do thẩm phán trương việt toàn

Luật sư tham gia bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho các bị cáo trong vụ án.
Trong đó, 15 luật sư do bị cáo và gia đình mời tham gia.
Tám luật sư còn lại do tòa án chỉ định bào chữa đối với những bị cáo thuộc diện phải có người bào chữa, nhưng bị cáo không mời luật sư.
Tất cả các bị cáo trong vụ án đều trú tại thôn Hoành và thôn Đồng Mít, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Trong số 29 bị cáo, có 25 bị cáo bị truy tố.
Và đưa ra xét xử về hành vi giết người.
Bốn bị cáo còn lại bị truy tố về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Dù biết rõ nguồn gốc đất ở cánh đồng xanh, xã Đồng Tâm là đất quốc phòng.
Nhưng từ năm 2013, đối tượng Lê Đình Kình, sinh năm 1936, ở thôn Hoành.
Đã cùng các bị can khác lập tổ đồng thuận với mục đích chiếm lại đất Đồng Xanh để chia nhau.
Để thực hiện mục đích này, các bị cáo trong nhóm chủ mưu cầm đầu.
Đã lợi dụng sự thiếu hiểu biết của một bộ phận người dân trong xã.
Để lôi kéo, kích động khiếu kiện về việc quản lý sử dụng đất của chính quyền các cấp.
Đồng thời hứa hẹn ai tham gia tổ đồng thuận thì khi đòi được đất sẽ được chia đất theo nhân khẩu.
Từ năm 2013 đến cuối năm 2019, các bị cáo chủ mưu cầm đầu.
Đã có nhiều hoạt động lôi kéo kích động, chống phá, làm tê liệt chính quyền cơ sở.
Thậm chí, vào tháng 4 năm 2017, các đối tượng trong tổ đồng thuận.
Đã bắt giữ 38 cán bộ chiến sĩ công an để gây áp lực với chính quyền.
Từ tháng 11 năm 2019, các đối tượng bàn bạc lên kế hoạch phân công nhiệm vụ cụ thể từng người.
Vận động một số người dân đóng góp tiền để mua lựu đạn, xăng để làm bom xăng, bình ga, pháo nổ, tuyếp sắt có gắn dao bầu, tích trữ gạch đá.
Tất cả các loại vũ khí, hung khí này được tập trung về nhà đối tượng Lê Đình Kình, Lê Đình Hợi, Lê Đình Trức.
Nhằm mục đích tấn công, tiêu diệt lực lượng công an đến làm nhiệm vụ.
Rạng sáng ngày 9 tháng 1 năm 2020, khi lực lượng công an triển khai vào thôn Hoành để bảo vệ an toàn cho lực lượng tham gia xây dựng tường rào bảo vệ sân bay Miếu Môn.
Thì các đối tượng đánh cảnh báo động, dùng lựu đạn, bom xăng, xăng, gạch đá, pháo nổ và dao phóng lợn tấn công lực lượng công an, khiến 3 cán bộ công an hy sinh.
Trong vụ án này, cơ quan điều tra kết luận hành vi của đối tượng Lê Đình Kình cấu thành tội giết người.
Do đối tượng đã tử vong vào dạng sáng hôm xảy ra vụ án.
Nên cơ quan điều tra không đề cập xử lý.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử lần lượt xét hỏi 29 bị cáo.
Một số bị cáo ban đầu không thừa nhận hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử đã trình chiếu các clip mà các bị cáo đã khai nhận tại cơ quan điều tra và đưa ra những tài liệu chứng cứ chứng minh.
Sau đó, các bị cáo đã công nhận cáo trạng truy tố là đúng.
Đồng thời thừa nhận hành vi phạm tội, cảm thấy hối hận và mong muốn được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Hội đồng xét xử cũng tiến hành ghi nhận các yêu cầu.
Của đại diện phía các bị hại.
Gia đình ba liệt sĩ đều đề nghị hội đồng xét xử xử đúng người, đúng tội.
Các thủ tục đền bù dân sự thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Tham gia tranh tụng, các luật sư bào chữa tập trung hỏi các bị cáo những tình tiết liên quan đến từng bị cáo.
Để làm rõ hơn các nội dung được nêu trong kết luận điều tra và trong cáo trạng của Viện Kiểm sát.
Theo ghi nhận, các bị cáo đều thành khẩn khai nhận, trả lời đầy đủ, rõ ràng và rành mạch các câu hỏi.
Do các luật sư và hội đồng xét xử đặt ra.
Tại bản luận tội, Viện Kiểm sát nhận định đây là vụ án hình sự đặc biệt nghiêm trọng.
Các bị cáo coi thường pháp luật, thực hiện hành vi phạm tội gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Hành vi phạm tội của các bị cáo là có tổ chức, mang tính chất côn đồ, giết nhiều người một cách dã man.
Các bị cáo đã gây ra hậu quả vô cùng lớn cho ngành công an, tổn thất không gì bù đắp được cho gia đình ba cán bộ công an.
Tuy nhiên, căn cứ vào diễn biến phiên tòa.
Viện Kiểm sát đã điều chỉnh tội danh của 19 bị cáo.
Từ tội danh giết người sang tội danh chống người thi hành công vụ.
Lý do được đưa ra là sau khi đánh giá lời khai của các bị cáo tại cơ quan cảnh sát điều tra.
Và lời khai nhận tội của các bị cáo tại phiên tòa.
Đại diện Viện Kiểm sát nhận thấy hầu hết các bị cáo này học thức và nhận thức hạn chế.
Nghe theo các bị cáo chủ mưu cầm đầu, lôi kéo kích động, hứa sẽ được chia đất.
Nên đã tham gia tổ đồng thuận để chiếm đất Đồng Xanh.
Và thực hiện những hành vi vi phạm pháp luật.
Các bị cáo cũng đã thành khẩn khai báo và nhận tội.
Được phép nói lời sau cùng, tất cả 29 bị cáo đều cho biết.
Đã nhận thức rõ và thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Tỏ ra ăn năn hối cải, nói lời xin lỗi.
Và mong muốn được gia đình ba cán bộ công an đã hy sinh tha thứ.
Cho dù là bị cáo sau này có được sống trở về hay là bị cáo phải chết.
Thì bị cáo vẫn mong muốn gia đình của ba chiến sĩ sẽ tha thứ cho bị cáo.
Để bị cáo.
Lương tâm bị cáo sẽ được thanh thản phần nào.
Trong suốt thời gian bị cáo bị tạm giam.
Cũng được sự quan tâm và giáo dục của cán bộ, bị cáo nhận.
Rõ hành vi tội lỗi của mình đã gây ra.
Và đến lúc này, bị cáo cũng xin cảm ơn các luật sư đã bảo vệ quyền lợi cho bị cáo.
Và bị cáo cũng xin được dừng, không cần người bào chữa cho bị cáo nữa.
Cuối cùng, bị cáo xin hội đồng xét xử xem xét cho bị cáo được hưởng lượng khoan hồng.
Bị cáo nhận thức thấy rằng là mọi hành vi và sai phạm vừa qua.
Là bị cáo thấy rất là đúng và bị cáo rất ăn năn hối lỗi.
Xin quý tòa cho phép quý ta bị cáo được hưởng sự khoan hồng của nhà nước.
Bị cáo cũng chỉ giống như các bị can khác đã bị tổ đồng thuận lôi kéo và kích động bị cáo.
Nên bị cáo ngày hôm đấy bị cáo mới có mặt ở đấy.
Và bị cáo cũng không ngờ xảy ra sự việc như vậy.
Nay bị cáo thành tâm sám hối. Bị cáo xin quý tòa, quý viện xem xét.
Và giảm nhẹ tội, mức hình phạt cho bị cáo xuống được chống đối thi hành người công vụ.
Để bị cáo sớm được trở về với.

Bên cạnh đó, các bị cáo cũng gửi lời cảm ơn đến cán bộ chiến sĩ trại tạm giam.
Đã quan tâm giúp đỡ.
Đồng thời gửi lời cảm ơn đến luật sư bào chữa, các cơ quan tố tụng như cơ quan điều tra, Viện Kiểm sát Nhân dân, Hội đồng xét xử.
Đã làm việc công tâm, xét xử vụ án thể hiện tinh thần chính sách nhân đạo và tính nhân văn của pháp luật Việt Nam.
Kết thúc phiên xét xử, trước khi đọc quyết định tuyên án.
Chủ tọa Trương Việt Toàn nhấn mạnh về việc hội đồng xét xử đã cân nhắc rất nhiều yếu tố tình tiết.
Để xét xử các bị cáo dựa trên chính sách khoan hồng, nhân đạo của Đảng và Nhà nước.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên án với các bị cáo.
Xử phạt Lê Đình Công tử hình. Xử phạt Lê Đình Chức tử hình.
Xử phạt Lê Đình Doanh chung thân, thời hạn tù tính từ ngày 9 tháng 1 năm 2000.
Xử phạt Bùi Viết Hiểu 16 năm tù, thời hạn tù tính từ ngày 9 tháng 1 năm 2000.
Xử phạt bị cáo Nguyễn Quốc Tiến 13 năm tù, thời hạn tù tính từ ngày 9 tháng 1 năm 2020.
Xử phạt Nguyễn Văn Tuyển 12 năm tù, thời hạn tù tính từ ngày 9 tháng 1 năm 2020.
Đối với nhóm 23 bị cáo phạm tội chống người thi hành công vụ.
Có 9 bị cáo bị tuyên phạt từ 3 đến 6 năm tù giam.
Mười bốn bị cáo còn lại, hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt mức án từ 15 tháng đến 3 năm tù cho hưởng án treo.

Nhằm nâng cao an toàn phòng chống và sử dụng thiết bị nổ, vũ khí quân dụng, vũ khí tự chế, Công an huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng đã triển khai các cuộc vận động người dân. Kết quả sau các cuộc vận động này rất khả quan. Từ ngày 25 tháng 3 đến ngày 14 tháng 9, Công an huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng đã vận động được người dân tự giác giao nộp.
Vũ khí gồm 6 khẩu súng hơi, 33 khẩu súng cồn và 5 khẩu súng khác đều là tự chế, 18 vũ khí thô sơ, 5 quả lựu đạn cối loại 60 mm và 7 quả loại 82 mm, nửa kg đạn chì, 15 viên đạn bi, 3 viên đạn AK, 3 viên đạn súng săn và một công cụ hỗ trợ. Ngoài ra, trong tuần tra kiểm soát còn thu giữ một súng.

Cán bộ công an huyện còn tổ chức tuyên truyền về vai trò trách nhiệm của người dân.
Trong đảm bảo an ninh trật tự nơi mình sinh sống và làm việc.
Đặc biệt lực lượng công an tổ chức nhiều đợt truy quét tội phạm.
Thông tin đến người dân về đối tượng phạm tội.
Vận động người dân tố giác tội phạm.
Xử lý các trường hợp bao che và biểu dương gia đình cá nhân.
Người đã chủ động giao nộp vũ khí.
Và có ý thức tốt trong đảm bảo an ninh trật tự trong thôn xóm.
Thưa quý vị, chợ Bình Điền là một trong ba khu chợ đầu mối.
Chuyên về nông sản tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với lượng người hoạt động trung bình mỗi đêm khoảng 20.000.
Dự kiến là khoảng 1.000 người tại chợ sẽ được lấy mẫu xét nghiệm virus SARS-CoV-2.
Góp phần đảm bảo quy trình truy vết phòng chống Covid-19 tại thành phố.
Bắt đầu từ đêm 14 tháng 9 vừa qua.
Trung tâm Y tế quận 8 thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp cùng ban quản lý chợ lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Cho tiểu thương, thương nhân, tài xế.
Có hoạt động buôn bán kinh doanh tại chợ.
Các bước lấy mẫu đơn giản thuận tiện.
Nên dù lượng người cần lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín đông.
Nhưng thực hiện nhanh chóng. Con người đang lao động hoạt động trong chợ đó và giao dịch đó là những người thường xuyên tiếp xúc trên diện rộng, thời gian là tiếp xúc nhiều hơn và địa bàn rộng hơn. Ở đây chúng tôi xin giới thiệu đối tượng đầu tiên mà chúng tôi phải ưu tiên làm xét nghiệm đó là lượng thương nhân, những người hoạt động.
Khác đến chợ giao dịch mua cũng như bán cung ứng hàng đến chợ. Chợ Bình Điền là một trong ba chợ đầu mối lớn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Được xem như bao tử của thành phố.
Với lượng người giao dịch mua bán từ nhiều tỉnh thành.
Nên có nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Vì vậy, việc lấy mẫu giám sát covid mười chín rất cần thiết.
Việc chủ động giám sát phòng ngừa.
Sẽ dễ dàng truy vết phát hiện ca bệnh.
Nếu không may có lây nhiễm.
Nó tập trung thì nó cũng thuận tiện hơn là.
Lúc đầu dịch đó, chúng tôi phải đi lại từng hộ.
Này nọ thì nó còn khó khăn hơn.
Ở đây thì nó tập trung về thì nó thuận tiện cho chúng tôi hơn.
Nhìn chung thì nhân viên, những người ở đây thì hợp tác tốt.
Có tinh thần hợp tác với đội y tế rất là tốt.
Chúng tôi thì cũng cố gắng làm hết sức nhẹ nhàng, thuận tiện.
Nhanh chóng để cho những tiểu thương này.

Hồ Chí Minh HCDC đã phối hợp với ban quản lý chợ nông sản Hóc Môn và Thủ Đức.
Tổ chức lấy mẫu xét nghiệm cho nhiều đối tượng có hoạt động giao dịch kinh doanh tại chợ.
Trong đó chợ Thủ Đức là 750 mẫu, chợ Hóc Môn là 500 mẫu.
Các chợ đầu mối là nơi tập trung đông người.
Nhiều người đến từ các tỉnh thành nên nguy cơ lây nhiễm covid mười chín cao.
Nên HCDC đã chủ động lấy mẫu giám sát.
Tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, bất chấp quy định và nguy hiểm.
Tình trạng xe khách vô tư dừng đỗ đón trả khách ngay trên đường cao tốc.
Luôn tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Và mới đây, chiếc xe khách mang biển kiểm soát 17B 01094 đã thực hiện hành vi này.
Thậm chí là bỏ chạy khi bị lực lượng chức năng phát hiện.
Ô tô khách này đã ngang nhiên dừng đón trả khách trên cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Khi bị phát hiện, tài xế đã không chấp hành hiệu lệnh dừng xe.
Liên tiếp lạng lách chèn ép xe cảnh sát khi đang thực thi nhiệm vụ để bỏ chạy.
Sau khi bỏ chạy hơn 10 km, xe khách đã bị lực lượng cảnh sát giao thông khống chế.
Tài xế sau đó đã bị xử phạt 32,5 triệu đồng.
Chủ xe bị phạt 10 triệu đồng, tạm giữ phương tiện 7 ngày.
Những ngày qua, cuộc sống sinh hoạt và buôn bán của người dân sinh sống cạnh tuyến đường sắt Bắc Nam.
Đoạn qua xã Minh Cường, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội bị ảnh hưởng.
Nguyên nhân là vì hệ thống đường gom đường sắt.
Chưa được xây dựng.
Nhưng đã rào chắn gây ảnh hưởng đến hoạt động đi lại, vận chuyển hàng hóa của người dân.
Xã Minh Cường, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Đoạn rào chắn đường sắt được dựng lên kiên cố như thế này.
Tuy bảo đảm an toàn giao thông đường sắt.
Song với những hộ dân sinh sống và kinh doanh như ông Vạn.
Gặp không ít khó khăn, ảnh hưởng đến vận chuyển hàng hóa.
Chưa có giải thích, chưa có nói năng gì, tự nhiên là các ông ấy đến là các ông ấy rào luôn thôi.
Đáng kể cho dân người ta biết trước ý.
Thì người ta nhiều khi người ta còn bố trí.
Bố trí để lấy lối người ta ra vào.
Lấy đùng một cái là các chú rào luôn.
Việc giảm thiểu đường ngang dân sinh, hạn chế tai nạn là cần thiết.
Song việc chưa thực hiện chủ trương làm đường gom cho người dân.
Khiến việc rào chắn như vậy gây ra tình huống dở khóc dở cười.
Vẫn biết đường sắt đang nỗ lực vực dậy.
Song phải đảm bảo hài hòa lợi ích của người dân.
Đặc biệt là nhu cầu giao thương hàng hóa.
Lâu nay anh buông thả, anh buông lỏng.
Thì bây giờ anh muốn để lập lại được trật tự thì.
Anh phải bỏ kinh phí ra.
Đó, anh làm đường gom và buộc người dân phải đi vào đường gom.
Nhưng bây giờ chưa làm được mà ông lại cứ rào chắn.
Thì đây là gây bức xúc và ngăn sông cấm chợ như thế không được.
Có thể suy ra như vậy, nói như thế hơi quá.
Nhưng nó sẽ gây ra khó khăn cho đi lại người dân.
Theo các chuyên gia quy hoạch đô thị.
Việc rào chắn như vậy buộc ngành đường sắt phải chứng minh năng lực vận chuyển.
Phải cải tiến chứ không chỉ tiêu tiền cho công trình.
Mà năng lực hoạt động kém đi.
Thì lúc đó mới thuyết phục được xã hội.
Ngăn đường dân sinh đi hàng ngày.
Mà mỗi một ngày lèo tèo vài chuyến đi.
Thì ngành đường sắt phải xem lại cái mục tiêu của mình.
Cái sự yếu kém của mình để mà thay đổi.
Nó mới thuyết phục xã hội.
Thế còn với dân sinh thì chúng ta biết rằng.
Nếu phát triển dân sinh.
Thì nếu mà phát triển kinh tế dân sinh.
Thì bản chất nó là sinh ra.
Ra vật chất.
Như vậy là phải dùng cái vật chất đó.
Để mà củng cố cái hạ tầng.
Làm đường cắt ngang có thu phí.
Thế thì nó sẽ củng cố lại được cái hạ tầng đấy.
Mà cũng như là thuyết phục.
Người dân có thể khắc phục được.
Và cân đối lại những cái nhu cầu đi lại.
Cũng như là về kinh tế nó phù hợp.
ngày mười năm tháng chín
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã có thông báo đến rộng rãi người dân.
Theo đó, công dân từ Đà Nẵng vào tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chỉ cần tự khai báo y tế.
Và chịu trách nhiệm về thông tin đăng ký.
Không cần xét nghiệm PCR.
Và không bị cách ly tập trung.
Từ 0 giờ ngày 16 tháng 9.
Công dân từ Đà Nẵng vào tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chỉ cần khai báo y tế qua mạng.
Hoặc khai báo y tế tại các chốt kiểm soát.
Ở khu vực thị trấn Lăng Cô, Huế.
Ngoài ra, người đi từ Đà Nẵng đến Huế.
Phải tự theo dõi sức khỏe.
Trong khoảng thời gian 3 ngày.
Quá thời gian trên mà chưa rời Huế.
Thì người dân phải tự cách ly.
Tại nơi cư trú đến ngày 25 tháng 9.
Đồng thời người dân phải thực hiện nghiêm túc nguyên tắc 5K.
Trước đó ngày 15 tháng 9.
Tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã dỡ bỏ.
Hạn chế kiểm soát đối với người và phương tiện.
Đến từ tỉnh Quảng Nam.
Với điều kiện xe và người đi đến Huế.
Cam kết không dừng đỗ.
Bất cứ điểm nào ở vùng có dịch của Đà Nẵng.
Sau thời gian dỡ bỏ phong tỏa.
Và làm sạch bệnh viện theo quy trình của Bộ Y tế.
Vào ngày hôm qua 15 tháng 9.
Bệnh viện Đà Nẵng đã bắt đầu tổ chức.
Khám bệnh ngoại trú trở lại.
Cho các đối tượng có bảo hiểm y tế.
Và không có bảo hiểm y tế.
Với đầy đủ các chuyên khoa.
Ngay sau khi bệnh viện Đà Nẵng mở cửa.
Chỉ trong buổi sáng đã có gần 1.500 lượt người.
Đến khám và điều trị.
Để đảm bảo trong công tác phòng dịch Covid 19.
Bệnh viện triển khai phân luồng.
Theo ba khu.
Cấp cứu, khám bệnh và nghi nhiễm.
Nhằm sàng lọc ngay từ đầu.
Các bệnh nhân có triệu chứng liên quan đến covid mười chín.
Tâm lý của Thành thấy thì khóm được.
Đây là mừng đây.
Chứ còn nhiều mấy bữa khám không được.
Thấy phòng dịch đấy.
Thấy làm nó là đảm bảo.
Vì ai cũng sợ cả.
Bệnh viện thấy làm là tốt.
Vì cái giãn cách từng người này đến người khác là.
Cái khoảng cách nó đảm bảo.
Với số lượng bệnh nhân đến khám và điều trị quá tải.
Đã gây không ít khó khăn.
Trong việc thực hiện giãn cách.
Vì thế bệnh viện đã áp dụng việc.
Rút ngắn toàn bộ quy trình khám chữa bệnh.
Nhanh nhất có thể.
Tăng cường số lượng bàn khám.
Để đáp ứng nhu cầu của người dân.
Đối với bệnh nhân tái khám.
Theo chế độ bảo hiểm y tế.
Bệnh nhân điều trị mãn tính.
Sẽ được bác sĩ chuyên khoa.
Bố trí sang thời gian khác trong ngày.
Để giảm mật độ giãn cách phía bên trong bệnh viện.
Sở Y tế cũng kích hoạt hệ thống bệnh viện vệ tinh.
Nhằm giảm tải áp lực cho bệnh viện Đà Nẵng.
Trước đây là chúng tôi.
Tôi có là.
Mỗi phòng khám chuyên khoa là một.
Mà bác sĩ.
Thì bây giờ chỉ là tất cả mọi khoa thì là.
Tăng cường hai bàn khám chuyên khoa.
Thứ hai nữa rằng là.
Chúng tôi sẽ phân cái lượt khám của người bệnh.
đối với những trường hợp bệnh nhân
Mà chỉ hẹn tái khám.
Để mà nhận thuốc theo định kỳ.
Hoặc là nhận tái khám.
Để mà hướng dẫn tư vấn chuyên khoa.
Hoặc là chuẩn bị cho các ca phẫu thuật.
Thì chúng tôi luôn luôn là chia cái giờ ra.
Chúng tôi cũng đang xúc tiến như là Thanh Khê thì cũng.
Và Liên Chiểu.
Thì sẽ là những cái đơn vị vệ tinh của bệnh viện Đà Nẵng.
Và cái đây là cái hướng mà.
Giám đốc Bệnh viện Đà Nẵng đã xác định.
Đề nghị Sở Y tế là làm thế nào để mà.
Sau quá trình điều trị những.
Xử lý những trường hợp khó khăn.
Ở bệnh viện Đà Nẵng.
Bệnh nhân ổn định rồi thì sẽ đưa về tuyến quận huyện.
Để giảm cái áp lực cho bệnh viện Đà Nẵng rất là nhiều.
Hiện bệnh viện Đà Nẵng.
Đã triển khai dịch vụ khám bệnh từ xa.
Để thuận tiện cho người dân.
Đây cũng là một trong các biện pháp.
Được ưu tiên áp dụng.
Trong tình hình dịch bệnh hiện nay.
Đồng thời các cơ sở khám chữa bệnh khác.
Trên địa bàn thành phố.
Cũng khuyến cáo người dân khai báo y tế online.
Trước khi đến bệnh viện.
Để vừa tiết kiệm thời gian.
Vừa góp phần giảm thiểu tình trạng ùn ứ.
Tại khu khám bệnh.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại